Trong lúc thuê phòng tại một khách sạn ở khối 2 thị trấn Diễn Châu, tỉnh Nghệ An để sử dụng ma túy đá.
Một nhóm thanh niên gồm cả nam và nữ đã bị lực lượng công an ập vào bắt quả tang.
Trước đó, các trinh sát thuộc đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Đã đột nhập kiểm tra phòng 1301 của một khách sạn ở khối 2 thị trấn Diễn Châu.
Đã phát hiện nhóm đối tượng gồm 10 nam và 7 nữ đang tụ tập để sử dụng ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an phát hiện thu giữ ba gói ni lông màu trắng chứa hạt tinh thể nghi là ma túy tổng hợp.
Được giấu trong cục nóng điều hòa ở phía sau phòng khách.
Tại phòng ngủ thu giữ một loa, một bộ đèn nháy, một cóng thủy tinh và một vòi nhựa cắm trong chai nhựa đã qua sử dụng.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận thuê khách sạn để tổ chức sử dụng ma túy.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng tiến hành điều tra làm rõ.